Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay, áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành bão số 5, có tên gọi quốc tế là Hai Tăng.
Hồi 15 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 116,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 530 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km.
Đến 15 giờ ngày 30 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,1 độ Vĩ Bắc, 119,6 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Tây Nam Đài Loan. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km.
Đi vào đất liền khu vực tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam nên khu vực phía Đông Bắc Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông.
Khu vực Bình Thuận Cà Mau, vùng biển phía Tây khu vực quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp độ 1.